Thông tin từ Bộ Y tế cho biết đã có 4.331 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày 17 tháng 8.
Nâng tổng số ca COVID-19 được điều trị khỏi lên đến 111.308 ca.
Và hiện có 620 bệnh nhân nặng và nguy kịch đang được điều trị.
Và đến sáng ngày hôm nay thì Việt Nam đã ghi nhận 293.301 ca mắc COVID-19 vào sáng ngày hôm nay.
Thành phố Hà Nội thì có thêm 5 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Tất cả đều thuộc chùm ho sốt thứ phát và được xác định ở địa bàn các quận huyện là Hoàng Mai, Đống Đa và Đông Anh.
Có liên quan đến thông tin được lan truyền trên mạng xã hội.
Trẻ ở Đội Cấn, Ba Đình, Hà Nội mắc covid mười chín.
Thì đại diện lãnh đạo quận Ba Đình cho biết thông tin này là hoàn toàn sai sự thật.
Và trong sáng ngày hôm nay, tin từ Sở Y tế Hà Nội cho hay.
Từ ngày 18 đến ngày 20 tháng 8, thành phố sẽ tiếp tục triển khai đợt 2.
Lấy mẫu xét nghiệm cho khu vực nguy cơ cao.
Và 13 nhóm người nguy cơ cao với số lượng 1 triệu mẫu xét nghiệm bằng kỹ thuật RT-PCR.
Ba nhóm người nguy cơ cao được lấy mẫu xét nghiệm virus SARS-CoV-2 là người giao hàng.
Người bán hàng tại các chợ truyền thống, chợ cóc, nhân viên bán hàng tại siêu thị, trung tâm thương mại.
Người bán hàng tạp hóa tại nhà, nhân viên bán xăng, lái xe khu công nghiệp đường dài.
Bảo vệ tại trung cư, khu công nghiệp, nhà máy, xí nghiệp, cơ quan đoàn thể, công nhân xây dựng đang mắc kẹt tại Hà Nội.
Nhân viên bán thuốc tại các quầy thuốc, người làm tại các kho hàng bán lẻ, người trực chốt kiểm dịch.
Lực lượng hỗ trợ chống dịch, nhân viên công ty môi trường đô thị trực tiếp thu gom rác là lái xe hay lao công.
Sở Y tế Hà Nội cho biết trong đợt hai này, thành phố tiếp tục lấy mẫu xét nghiệm diện rộng.
Để bóc tách F tại các khu vực vùng đỏ, khu vực nguy cơ, khu vực trọng điểm và những ổ dịch mới phát sinh.
Sở Y tế thành phố Hà Nội cho biết sáng nay.
Thành phố tiếp tục ghi nhận thêm 41 ca mắc covid mười chín mới, trong đó có một ca tại cộng đồng.
Các quận huyện ghi nhận có số ca mắc mới là Thanh Trì 16 ca, Bắc Từ Liêm 4 ca, Thường Tín, Ba Đình, Đống Đa, Hoàng Mai, Đông Anh.
Mỗi quận, huyện có 3 ca, Thạch Thất, Gia Lâm mỗi huyện 2 ca, Hoàn Kiếm và Hai Bà Trưng mỗi quận 1 ca.
Trong khi đó thì tại tỉnh Nghệ An liên tục phát hiện các ca F0 ngoài cộng đồng.
Tỉnh Nghệ An đã quyết định giãn cách xã hội toàn bộ địa bàn huyện Nghi Lộc.
Và thị xã Cửa Lò theo chỉ thị 16 từ 0 giờ ngày 19 tháng 8 để phòng chống dịch COVID-19.
Hiện nay thì thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An và thị xã Hồng Lĩnh của tỉnh Hà Tĩnh cũng đang thực hiện cách ly.
Theo chỉ thị 16 để phòng chống dịch covid mười chín.
Còn theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp Hcm HCDC.
Thành phố đã có 4 ngày không phát sinh ổ dịch mới cần theo dõi.
Hiện còn 17 ổ dịch đang diễn tiến.
tính đến thời điểm này có một trăm năm mươi tám bốn trăm linh
158.499 trường hợp mắc bệnh phát hiện tại thành phố Hồ Chí Minh.
Trong đó có 158.096 trường hợp nhiễm trong cộng đồng và 403 trường hợp nhập cảnh.
Hiện nay đang điều trị 32.667 bệnh nhân, trong đó có 1.978 trẻ em dưới 16 tuổi.
Bệnh nhân nặng đang thở máy và 16 bệnh nhân phải can thiệp ECMO.
Kết quả xét nghiệm đã lấy 1 triệu
Trong đó có 770.237 mẫu đơn và 499.606 mẫu gộp với 4.592.677 người đã được lấy mẫu tại các khu cách ly.
Khu phong tỏa, các tòa nhà, khu dân cư, khu công nghiệp và khu chế xuất.
Để đạt được mục tiêu kiểm soát dịch bệnh trước ngày 15 tháng 9.
Thành phố tiếp tục thực hiện nghiêm, hiệu quả việc giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 với nguyên tắc.
Ai ở đâu thì ở đó, thúc đẩy mạnh mẽ phong trào tự quản bảo vệ vùng xanh.
để đạt được mục tiêu kiểm soát dịch bệnh trước ngày mười năm tháng chín
Xe máy đến đường Lý Thái Tổ, phường Vĩnh Hòa để đưa thức ăn cho chị gái. Đến chốt phong tỏa kiểm dịch tại ngã tư đường Lý Thái Tổ, Trần Khát Chân.
Trung xin một thành viên của tổ tự quản cho qua chốt.
Nhưng không được đồng ý vì không có lý do chính đáng và không có giấy xét nghiệm âm tính.
Lúc này Trung đã có lời xúc phạm, chửi bới và đánh vào mặt một thành viên tổ tự quản.
Rồi quay xe định bỏ đi, thế nhưng sau đó lại tiếp tục quay lại dùng chìa khóa xe tấn công thành viên tổ tự quản.
Khi thấy người dân ở gần đó chạy ra can ngăn, Trung mới bỏ đi.
Tại cơ quan công an, Trung đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Vâng, có thể thấy rằng trước tình hình dịch bệnh Covid-19 ngày càng diễn biến phức tạp.
Thì một bộ phận người dân vẫn còn lơ là, mất cảnh giác, chưa ý thức được hết sự nguy hiểm của dịch bệnh.
Nên có nơi có lúc việc chấp hành các quy định về phòng chống dịch bệnh chưa được nghiêm.
Thế nhưng chỉ cần một vài hành động không đúng như vậy thì cũng có thể làm cho chính mình và người thân bị nhiễm bệnh.
Do đó, cùng với sự vào cuộc quyết liệt của cả hệ thống chính trị.
Công an thành phố Sơn La, tỉnh Sơn La cũng đang căng mình triển khai nhiều biện pháp.
Phát hiện và xử lý nghiêm nhiều trường hợp cố tình vi phạm các quy định về phòng chống dịch bệnh. Ngày 3.
Tháng 8, trong quá trình làm nhiệm vụ kiểm tra, kiểm soát tại khu vực tổ 8 phường Tô Hiệu.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế ma túy công an thành phố đã phát hiện cơ sở kinh doanh cà phê Big Cat.
Khu vực đồi Khau Cả do bà Cát Thị Oanh làm chủ.
Đang kinh doanh dịch vụ cà phê giải khát cho 7 khách hàng tại quán.
Công an thành phố Sơn La đã tham mưu với Ủy ban nhân dân thành phố ra quyết định xử phạt cơ sở kinh doanh trên.
Số tiền 15 triệu đồng và 7 khách hàng về hành vi vi phạm quy định trong phòng chống dịch.
Trước đó, ngày 1 tháng 7, Công an thành phố Sơn La cũng đã kiểm tra phát hiện xử lý vi phạm đối với cơ sở karaoke Bình Dương.
Có địa chỉ tại số 229 đường Lê Đức Thọ do chị Phan Thị Hồng Sâm.
Trú tại tổ 14 phường Quyết Thắng, thành phố Sơn La làm chủ và 19 người hát tại cơ sở.
Do không chấp hành quy định phòng chống dịch covid mười chín với tổng số tiền phạt 38 triệu đồng.
Đây chỉ là hai trong số nhiều trường hợp cố tình vi phạm các quy định về phòng chống dịch.
Bị lực lượng chức năng công an thành phố phát hiện xử lý trong 2 tháng trở lại đây.
Thực hiện công tác phòng chống dịch Covid, lực lượng công an phường Trường Lề đã phối hợp với Ủy ban nhân dân phường.
Trong đó có lực lượng y tế phường làm nòng cốt, tổ chức tuyên truyền.
Lưu động đến các hộ gia đình, các hộ kinh doanh trên địa bàn phường.
Nhằm tuyên truyền sâu rộng đến các hộ kinh doanh.
Nhằm đảm bảo công tác phòng chống dịch một cách có hiệu quả nhất.
Công an thành phố Sơn La đã phối hợp với lực lượng y tế và các đơn vị chức năng.
Tiếp tục truy vết các diện đối tượng F1 và tiến hành đưa đi cách ly tập trung.
Cách ly theo quy định của Bộ Y tế đối với các trường hợp F2, F3.
F4. Đồng thời, thành lập các tổ kiểm soát lâm thời với nhiệm vụ kiểm soát người.
Và phương tiện chở hàng hóa đi từ vùng dịch vào địa bàn thành phố.
Tuần tra, kiểm tra, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm quy định trong lĩnh vực y tế.
Chúng tôi tổ công tác số 1 tại đầu đường đôi.
Được sự phân công của lãnh đạo đơn vị.
Chúng tôi lập chốt và kiểm tra, kiểm soát các loại phương tiện ô tô tham gia giao thông.
Chở hàng hóa vào địa bàn thành phố Sơn La.
Chúng tôi cố gắng nêu cao tinh thần trách nhiệm để cùng các cơ quan ban ngành.
Không cho các phương tiện tránh chốt hay trốn chốt để vào địa bàn thành phố Sơn La.
Cùng nêu cao tinh thần và phòng chống dịch tốt hơn.
Quyết tâm kiểm soát tốt dịch bệnh covid mười chín.
Công an tỉnh Sơn La sẽ tiếp tục phối hợp với các lực lượng chức năng.
Tăng cường giám sát lộ trình các xe.
Chở hàng vào địa bàn đảm bảo an toàn phòng chống dịch bệnh.
Bên cạnh đó, mỗi người dân cần phải là một người chiến sĩ.
Mỗi gia đình, tổ dân phố phải là một pháo đài chống dịch.
Nêu cao tinh thần trách nhiệm, chung tay cùng cả hệ thống chính trị.
Bảo vệ, ngăn chặn mọi nguy cơ lây lan dịch bệnh vào địa bàn.
Xin được chuyển sang các tin tức về tình hình an ninh trật tự.
Một nhóm đối tượng đã lợi dụng xe luồng xanh vận tải hỗ trợ phòng chống dịch covid mười chín.
Để tổ chức mua bán trái phép.
Hơn 1,6 kg ma túy vừa bị lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Bạc Liêu bắt quả tang và thu giữ nhiều tăng vật có liên quan.
Cụ thể là vào khoảng 0 giờ 15 phút ngày 18 tháng 8, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Bạc Liêu phối hợp với chốt kiểm soát phòng chống dịch covid 19.
Tại xã Vĩnh Phú Đông, huyện Phước Long đã dừng và kiểm tra xe ô tô.
Bên trong có ba đối tượng gồm Nguyễn Quốc Duy, trú tại thành phố Hồ Chí Minh.
Nguyễn Văn Nghị chú tại tỉnh Nghệ An và Phạm Thị Mai chú tại tỉnh Sóc Trăng.
Phát hiện 4 bịch ni lông có tinh thể màu trắng và 7 viên nén nghi là ma túy.
Với tổng trọng lượng trên 1,6 kg, số tiền gần 45 triệu đồng.
Hai sổ tay có ghi chép các thông tin có liên quan tới hoạt động mua bán trái phép chất ma túy.
Cùng với một số tăng vật khác có liên quan.
Nguyễn Quốc Duy khai nhận cùng với Nghị và Mai sử dụng xe có đăng ký luồng xanh.
Hỗ trợ phòng chống dịch để đi từ thành phố Hồ Chí Minh xuống thị trấn Phước Long, huyện Phước.
Sử dụng giấy xác nhận công tác giả để vận chuyển mua bán khí cười.
Ba đối tượng vừa bị các trinh sát phòng cảnh sát hình sự công an tp Hồ Chí Minh phát hiện bắt quả tang.
Ngày 15 tháng 8, khi đang tuần tra, các trinh sát của phòng cảnh sát hình sự công an tp Hcm.
Đã phát hiện xe ô tô có biểu hiện nghi vấn, qua kiểm tra phát hiện hai bình khí cười.

và đối tượng đi về phòng cảnh sát hình sự công an tp hcm đã phát hiện xe ô tô có biểu hiện nghi vấn
Cùng là Đinh Thanh Lâm trú tại quận 7 khai nhận mua khí cười của một đối tượng tại quận 7.
Về chia nhỏ bán cho người có nhu cầu.
Để dễ dàng thông chốt kiểm soát phòng chống dịch covid mười chín.
Cả hai đã mặc trang phục bảo hộ y tế và làm giả hàng loạt các giấy tờ xác nhận đi công tác giả.
Tiếp tục kiểm tra tại nơi ở của đối tượng cung cấp khí cười.
Tên là Nguyễn Võ Hoàng Nhật, trú tại quận 7.
Lực lượng chức năng đã phát hiện 4 viên thuốc lắc, một gói cần sa, 4 súng công cụ hỗ trợ.
Viên đạn, 12 băng đạn, 2 bịch đạn trì, 8 bình N2O, 53 giấy đơn xin xác nhận của công ty cùng với lại một con dấu.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tp Hồ Chí Minh đã bàn giao cho Công an quận 7 để tiếp tục xử lý theo quy định.
Liên quan tới vụ việc tông xe nổ súng xảy ra trên đường Nguyễn Tất Thành.
Phường Phù Đổng, thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai.
Vào ngày 17 tháng 8 vừa qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Pleiku đã khởi tố vụ án.
Hình sự cố ý làm hư hỏng tài sản để điều tra.
Xuất phát từ mâu thuẫn nợ nần, nhóm thanh niên gồm có 5 người đi trên xe mang biển số 81A 251.
Đến quán cà phê trên đường Nguyễn Tất Thành để đòi nợ.
Do bực tức vì bị đòi tiền, người thanh niên tên là Duy lên xe bán tải mang biển số 81C 18597 đuổi theo.
Vượt lên phía trước xe ô tô con và ép xe dừng lại.
Đồng thời lùi xe tông vào đầu xe ô tô con hai lần làm hư hỏng phần đầu.
Trước hành vi trên, một trong năm thanh niên trên xe con đã xuống xe dùng súng bắn một phát chỉ thiên.
Và một phát vào kính trước bên phụ xe của Duy.
Duy đã điều khiển xe lên công an phường Phù Đồng trình báo.
Trên đường đi đã xảy ra va chạm với hai xe mô tô trên đường, nạn nhân bị xây sức nhẹ.
Công an thành phố Pleiku đã tiến hành tạm giữ tang vật gồm hai xe ô tô, một khẩu súng.
Nghi là súng bắn đạn cao su, hai vỏ kim loại màu vàng và tiếp tục làm việc với các đối tượng để làm rõ vụ việc.
Còn tại tỉnh Nghệ An, vào sáng hôm nay, Công an thành phố Vinh đã đồng loạt ra quân nhắc nhở.
Xử phạt nhiều người dân đã ra đường tụ tập đông người, đi bộ, tập thể dục, chơi thể thao nơi công cộng.
Vi phạm chỉ thị 16 của chính phủ.
Mặc dù thành phố Vinh đã áp dụng chỉ thị 16 nhưng vẫn có nhiều người dân ra đường đi bộ, đạp xe, tập thể dục nơi công cộng.
Trong ngày đầu tiên thực hiện giãn cách, qua kiểm tra, lực lượng chức năng đã lập biên bản xử phạt 27 trường hợp.
Mỗi trường hợp là 2 triệu đồng.
Đồng thời nhắc nhở 43 trường hợp người dân đi bộ, đi xe, tập thể dục nơi công cộng.
Trước tình trạng trên, đội cảnh sát giao thông trật tự công an tp Vinh đã tập trung lực lượng phương tiện.
Tỏa ra nhiều tuyến đường để nhắc nhở người dân chấp hành nghiêm túc các biện pháp phòng chống dịch.
Không ra ngoài khi không thật sự cần thiết.
Được biết cả 25 phường xã trên địa bàn thành phố Vinh sẽ lập chốt kiểm tra người đi lại trên đường.
Các chốt này sẽ thay đổi địa điểm theo giờ để kiểm tra được đồng bộ các tuyến đường, các phường xã.
Thưa quý vị, trong cuộc chiến chống giặc Covid-19 tại tỉnh Bình Phước.
Trên tuyến đầu có một lực lượng đặc biệt làm nhiệm vụ truy vết.
Nòng cốt là các trinh sát trẻ, năng động, bản lĩnh cùng với sự tham gia của ngành y tế và lực lượng quân sự được gọi là tổ truy vết.
Tổ truy vết này có nhiệm vụ bất kể ngày hay đêm phải truy vết thần tốc các trường hợp F1, F2 sau khi phát hiện ca F0.
Và từ đó sẽ xác định chính xác lịch sử dịch tễ, cung cấp thông tin cho Ban chỉ đạo phòng chống COVID-19.
Trong thời gian nhanh nhất để thực hiện các biện pháp khoanh vùng, phong tỏa, cách ly và dập dịch.
Chiều ngày 10 tháng 8, công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất thương mại dịch vụ xuất nhập khẩu Nguyên Bình.
Có địa chỉ tại xã Tân Thành, thành phố Đồng Xoài, tổ chức xét nghiệm tầm soát COVID-19 cho một số công nhân đang làm việc trong công ty.
Để hôm sau đi tiêm ngừa vaccine covid mười chín.
Trong quá trình xét nghiệm, lực lượng y tế đã phát hiện 6 ca dương tính.
Ngay sau khi phát hiện ổ dịch tại công ty Nguyên Bình, Ban chỉ đạo phòng chống covid mười chín.
Thành phố Đồng Xoài đã tổ chức phong tỏa, đồng thời phun khử khuẩn toàn bộ công ty và nơi lưu trú của các công nhân.
Tổ truy vết cũng đã khẩn trương vào cuộc tiếp cận với các F.
Công ty Phương Bình đó là xảy ra từ lúc nhận được tin là khoảng có chừng 6 giờ chiều, 18 giờ tối. Rồi anh em tiến hành tập trung hết, tổ lên đó tiến hành truy vết hết cả công ty. Thì trong công ty thì xác định được 6 người bệnh là 6 người F0. Rồi đưa đi cách ly tập trung là 65 người, 65 người là trong công ty không. Phải chạy đua với thời gian, thần tốc truy vết nhanh các trường hợp tiếp xúc gần với các ca F0.
Công an tỉnh Hải Dương đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, ra quyết định tạm giữ ba đối tượng.
Trong ổ nhóm này để điều tra xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu, Bộ Công an đang điều tra vụ án.
Sản xuất, buôn bán hàng giả, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ và môi giới.
Hối lộ xảy ra tại Công ty Cổ phần In và Văn hóa Truyền thông Hà Nội, công ty trách nhiệm.
Hữu hạn sản xuất và thương mại Phú Hưng Phát, đội quản lý thị trường số 17, Cục Quản lý thị trường.
Thành phố Hà Nội và các đơn vị liên quan.
Căn cứ tài liệu, chứng cứ thu thập được trong quá trình điều tra mở rộng vụ án, ngày 17 tháng 8.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng, kinh tế buôn lậu Bộ Công an ra quyết định bổ sung.
Quyết định khởi tố vụ án hình sự môi rời hối lộ, đồng thời ra quyết định khởi tố bị can.
Và áp dụng biện pháp ngăn chặn, bắt bị can để tạm giam đối với: 1. Bị can Trần Hùng, kiểm soát viên chính.
Nguyên tổ trưởng tổ 304, nay là tổ trưởng tổ 1444, Tổng cục Quản lý Thị trường Bộ Công Thương.
Về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, quy định tại Điều 356 Bộ Luật Hình sự.
Bị can Nguyễn Duy Hải về tội môi giới hối lộ, quy định tại Điều 365 Bộ Luật Hình sự.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn các quyết định và lệnh tố tụng nêu trên.
Cùng ngày, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng, kinh tế buôn lậu Bộ Công an.
Đã thực hiện tống đạt các quyết định khởi tố bị can và thi hành lệnh bắt khám xét đối với bị can nêu trên.
Đảm bảo đúng quy định của pháp luật.
Hiện Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng, kinh tế, buôn lậu, Bộ Công an.
Đang tiếp tục khẩn trương mở rộng điều tra vụ án, xác minh truy tìm tài sản thu lợi bất chính.
Để có biện pháp xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, qua thống kê tại các quận huyện và thành phố Thủ Đức đã ghi nhận hơn 2,5 triệu người dân.
Tp hcm đang gặp khó khăn do dịch covid mười chín.
Những trường hợp trên là lao động nghèo, gặp khó khăn do thời gian giãn cách xã hội kéo dài.
Sở Lao động Thương binh và Xã hội dự kiến sẽ hỗ trợ mỗi trường hợp 1 triệu đồng và 10 kg gạo.
Lãnh đạo Sở Lao động Thương binh và Xã hội tp Hcm đề nghị người dân hãy ở nhà.
Cán bộ địa phương sẽ trao tiền hỗ trợ đến tận tay cho người dân.
Đồng thời, Sở Lao động Thương binh và Xã hội dự kiến hỗ trợ tiền nhà trọ.
Cho 1.580 hộ dân có hoàn cảnh khó khăn, mức chi là 1.500.000 đồng một hộ.
Thành phố Hồ Chí Minh cũng đang triển khai 1 triệu túi an sinh cho người dân.
Trong đó có lương thực, thực phẩm và một số đồ dùng thiết yếu.
Về hỗ trợ người lao động theo các gói hỗ trợ lần 1, lần 2.
Theo nghị quyết 09 của Hội đồng Nhân dân tp Hcm và gói hỗ trợ của chính phủ.
Tp hcm tiếp tục cập nhật, trường hợp nào bị bỏ sót sẽ được nhận hỗ trợ bổ sung.
Các trường hợp lao động tự do chưa nhận hỗ trợ đợt 1.
Các khu cách ly, khu phong tỏa, mất việc trở về quê sẽ được nhận bổ sung vào kỳ chi hỗ trợ đợt hai.
Mức hỗ trợ hai đợt là 3 triệu đồng một người.
Riêng với người làm hành nghề xe ôm truyền thống và xích lô thì chưa nhận tiền đợt một.
Thành phố Hồ Chí Minh sẽ hỗ trợ cả hai đợt 1 và 2.
Trong hai ngày 17 và 18 tháng 8, Công an tỉnh Vĩnh Long đã vận chuyển tổng cộng là 6 chuyến xe.
Chở 28 tấn nông sản và thực phẩm thiết yếu.
Trao tặng cho công an.
Tp hcm và các lực lượng tuyến đầu chống dịch trên địa bàn thành phố.
Bằng chính nguồn đóng góp của cán bộ chiến sĩ trong lực lượng công an tỉnh Vĩnh Long.
Đoàn Thanh niên Công an tỉnh và sự giúp đỡ của đoàn trường Đại học Sư phạm Kỹ thuật Vĩnh Long.
Đã tổ chức thu mua các loại nông sản như rau củ quả, gạo và thịt được bà con nông dân nuôi trồng.
Tại tỉnh Vĩnh Long với mục tiêu vừa hỗ trợ bà con tiêu thụ nông sản.
Vừa giúp đỡ tuyến đầu ở tp hcm chống dịch với tổng trị giá hơn 190 triệu đồng.
Đây là hoạt động thiết thực, góp phần chia sẻ động viên các lực lượng đang ngày đêm.
Căng mình chống dịch trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh, nhất là trong thời điểm thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục.
Giãn cách xã hội thêm một tháng để tập trung cho công tác phòng chống dịch bệnh.
Cũng nhằm đảm bảo đời sống cho người dân trong thời gian thực hiện tạm dừng toàn bộ.
Các hoạt động trong 7 ngày, thành phố Đà Nẵng đã tổ chức cung ứng phân phối hơn 1.500.
Tấn lương thực thực phẩm và một số mặt hàng thiết yếu kịp thời đến người dân.
Đảm bảo không để xảy ra tình trạng thiếu lương thực.
Ngay từ sớm, các lực lượng công an, dân quân, phụ nữ, thanh niên và cán bộ công chức.
Phường Phước Mỹ đã có mặt tại khu vực tập kết lương thực để sơ chế phân loại.
Và chuẩn bị vận chuyển lượng rau củ quả của thành phố hỗ trợ bàn giao đến người dân.
Đây là số lượng thực phẩm được cấp phát miễn phí.
Cho tất cả các hộ dân trên địa bàn, không phân biệt hoàn cảnh. Chúng tôi cũng có rà soát hết tất cả các hộ gia đình thuộc khu vực trực tiếp là ủy ban để mua ngay lương thực thực phẩm.
Tất cả các chợ đều đóng cửa, bên cạnh việc cấp phát lương thực miễn phí.
Những điểm cung ứng hàng hóa thiết yếu cũng được các địa phương bố trí đầy đủ.
Người dân có nhu cầu chỉ cần liên hệ với tổ dân phố.
Việc đi chợ thay sẽ được thực hiện ngay trong ngày và vận chuyển đến tận nhà.
Tổ dân phố là thành lập 51 cái nhóm group Zalo, bà con là đặt hàng trực tiếp qua Zalo, không tiếp xúc trực tiếp với bà con.
Sở Công Thương cũng đã yêu cầu các đơn vị có liên quan xây dựng kế hoạch, phương án khôi phục lại hoạt động của các chợ truyền thống.
Để vừa cung ứng lương thực thực phẩm cho người dân, vừa đảm bảo an toàn phòng chống dịch theo tình hình mới.
Thưa quý vị, giữa thời điểm nhiều chợ dân sinh tạm thời phải đóng cửa.
Vị trí các siêu thị, trung tâm thương mại chưa thuận tiện cho việc đảm bảo cung cấp nhu yếu phẩm tiêu dùng rộng khắp cho nhân dân trên địa bàn Hà Nội.
Và để đáp ứng nhu cầu này, mới đây, thành phố cũng đã tổ chức xây dựng các điểm bán hàng nông sản, thực phẩm bình ổn giá.
Mô hình này đang được người dân đồng tình ủng hộ.
Và ngay sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên bản tin kinh tế và tiêu dùng.
Một điểm bán hàng bình ổn giá trên đường Hoàng Quốc Việt, Hà Nội.
Ngay từ sáng sớm, người dân đã đến đây để mua lương thực, thực phẩm.
Ông Nguyễn Văn Hải cũng như bao người khác khi đến đây đều tuân thủ quy định 5K của Bộ Y tế.
Trong phòng chống dịch bệnh.
Dạo quanh một vòng, ông Hải đã mua được một số mặt hàng thiết yếu phục vụ cho cuộc sống của gia đình.
Mua hàng của những ngày giãn cách thì thấy rằng là hàng hóa thì rất là phong phú.
Đầy đủ các loại thịt cá rau quả củ.
Giá cả thì bao nhiêu thì hầu hết là người dân là cũng bằng lòng bấy nhiêu.
Và cũng rất là vui vẻ thôi chứ không khó khăn.
Giá cả ở đây là thấy là hợp lý.
không có cái gì
Gì đắt lắm mà cũng đảm bảo vệ sinh rồi là giãn cách, nói chung là thoải mái.
Người dân vào đây mua là thoải mái, không có vấn đề.
Ngại về vấn đề lây nhiễm tốt cả.
Cho nên là địa chỉ biết ở đây, vào đây thì mọi người nên vào đây mua.
Tại các điểm bán hàng bình ổn giá, người tiêu dùng có cơ hội được lựa chọn mua sắm hàng trăm sản phẩm nông sản thiết yếu.
Cho nhu cầu hàng ngày như rau củ quả, các loại nông sản, trứng, thịt.
Đặc biệt, nhiều sản phẩm được bảo hộ chỉ dẫn địa lý cũng được bày bán tại đây như nhãn lồng Hưng Yên 15.000 đồng một kg.
Bí thơm Bắc Kạn 14.000 đồng một kg, rau củ Mộc Châu các loại từ 11.000 đến 13.000 đồng một kg.
Ngoài việc đảm bảo an toàn cho người sử dụng thì các loại hàng hóa đều được niêm yết bảng giá rõ ràng, thuận tiện cho người mua.
Theo cái chỉ thị số 17 của thành phố Hà Nội.
Giãn cách xã hội thì rất nhiều cái điểm mà trên cái địa bàn thành phố Hà Nội.
Do một số những cái điểm chợ cũng như là cái siêu thị bị phong tỏa tạm thời.
Do cái điều kiện của công tác phòng chống dịch.
Thế thì như vậy thì người dân rất là khó khăn trong vấn đề mua sắm hàng hóa, những cái mặt hàng thiết yếu.
Và chính vì vậy mà thực hiện theo cái kế hoạch của quận Bắc Từ Liêm.
Thì bên chỗ công ty cổ phần xúc tiến thương mại nông nghiệp Việt Nam.
có phối hợp với lại trung tâm xã hội
Trung tâm xúc tiến của bộ để tổ chức cái điểm bán hàng lưu động.
Cung ứng cái thực phẩm trong cái công tác phòng chống dịch cho bà con.
Thì cái này sẽ giúp cho cái bà con có thể là mua bán được những cái thực phẩm thiết yếu.
Trong cái mùa dịch với cái giá bình ổn và những cái sản phẩm truy xuất nguồn gốc rõ ràng.
Và đặc biệt là đảm bảo được trong công tác phòng chống dịch.
Hiện Hà Nội đã xây dựng được hơn 8.000 điểm bán hàng bình ổn giá.
Có thể thấy so với các chợ truyền thống và các siêu thị.
Thì mô hình này được đánh giá là ổn định.
Thậm chí một số sản phẩm rẻ hơn giá thị trường mà chất lượng vẫn đảm bảo cho người tiêu dùng sử dụng.
Thưa quý vị, thời gian qua lợi dụng việc các hoạt động mua sắm trực tuyến gia tăng.
Trong thời điểm dịch Covid-19, các đối tượng tội phạm mạng đã triệt để sử dụng những sơ hở.
Trong quá trình thanh toán số của ứng.
các đối tượng tội phạm mạng đã triệt để sử dụng những sơ hở trong quá trình thanh toán số của ứng dụng
Trước tình hình này thì Công an Thành phố Hồ Chí Minh khuyến cáo người dân lưu ý một số thủ đoạn mà các đối tượng thường xuyên sử dụng.
Cụ thể, lừa đảo qua dịch vụ ship code.
Theo đó, nhiều trường hợp đối tượng lừa đảo giả là người mua, yêu cầu người bán nâng giá ghi trên phiếu mua hàng của sản phẩm.
Để lừa số tiền tranh lệch giá từ người bán.
Thủ đoạn dùng ảnh chụp màn hình lệnh chuyển khoản giả để lừa đảo.
Thủ đoạn giả danh nhân viên bệnh viện mạo nhận thông báo đã điều trị cho bạn bè hay người thân của nạn nhân khỏi bệnh covid mười chín.
Và yêu cầu nạn nhân thanh toán chi phí cho quá trình điều trị.
Thủ đoạn mạo danh nhân viên y tế của các tổ chức y tế uy tín gửi thư điện tử với tập tin đính kèm.
Hoặc các liên kết dẫn đến các nội dung về cập nhật tình hình lây nhiễm của covid mười chín.
Khi mở các tập tin đính kèm hay nhấp vào các liên kết.
Máy tính của nạn nhân sẽ bị tấn công bởi các mã độc và có thể bị lộ lọt thông tin cá nhân.
Thông tin thẻ tín dụng được lưu trữ trực tuyến sẽ bị đánh cắp.
Thủ đoạn lừa đảo qua các app mạo danh đầu tư vaccine ngừa covid mười chín, thiết bị y tế.
Ngoài ra, bọn tội phạm cũng tạo các website bán hàng trực tuyến vật tư y tế như khẩu trang y tế, nước rửa tay khử khuẩn.
Tuy nhiên, sau khi nhận tiền của người mua hàng, đối tượng lừa đảo ngắt liên lạc và không giao hàng như thỏa thuận.
Cũng trong thời gian gần đây, lợi dụng việc giãn cách xã hội do dịch bệnh.
Nhiều ứng dụng website đang chạy quảng cáo, giật đơn hàng ảo không rõ nguồn gốc.
Đã lôi kéo hàng nghìn người tham gia vào nhiều kênh đầu tư hay dự đoán chẵn lẻ mà thực chất là hình thức đánh bạc trá hình.
Và trước những rủi ro và dấu hiệu lừa đảo thì Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm công nghệ cao Bộ Công an.
Đã phát đi những cảnh báo người dân thận trọng khi tham gia vào những mô hình này.
Những lời mời có cánh trên website babyshow.com.
Sau khi nhập thông tin số điện thoại.
Sẽ có người liên hệ qua Zalo hướng dẫn đăng nhập trang web vn76.com/thăng/like.
Với những lời giới thiệu hấp dẫn như đây là mô hình kiếm tiền theo hội nhóm Zalo dựa vào trang web Bet365 để phân tích số chẵn lẻ.
Một ngày, nhóm có 2 đến 3 khung giờ cố định, chắc chắn kiếm được 25 đến 30% lợi nhuận theo số vốn hiện có.
Người chơi chỉ cần vốn tối thiểu 100 đến 200 nghìn và có tặng 50 nghìn cho lần đầu vào vốn tham gia.
Điều kiện tham gia chỉ cần có banking, thẻ ngân hàng hoặc ví điện tử. Trước kia khi mà chúng ta chưa tiến hành việc giãn cách xã hội thì ở các trang mạng xã hội này đã xuất hiện rất nhiều hình thức lừa đảo thông qua các app, thông qua các trang web cũng như là thông qua các cái tài khoản nhất định để mà từ đó dụ dỗ người dân thực hiện các hành vi vi phạm pháp luật. Hiện nay thì đang nổi lên một cái hình thức, đó chính là một số đối tượng đã lập ra những trang web, và những trang web này thì không có những cái trụ sở.
Cụ thể cũng như là không có những cái số điện thoại cố định để mà từ đó có thể xác định được danh tính của người lập ra cái trang web này là ai.
Đối tượng sẽ có thể thu một cái khoản tiền nhất định của những người tham gia.
Khoản tiền này thì thông thường các đối tượng sẽ dụ dỗ với những cái mức ở cái mức độ là không cao để mà làm sao ai cũng có thể tham gia được.
Và càng nhiều người tham gia thì càng tốt.
Tuy nhiên thì đối với tất cả các cái hình thức này thì có thể thấy rằng là đây là những hình thức mà theo quy định của pháp luật Việt Nam.
Đó chính là hành vi đánh bạc.
Để tạo tin tưởng, những đối tượng này còn giới thiệu trang 079.com có giấy phép hợp pháp do MGA Mata châu Âu.
Ủy ban giám sát GC của Anh, Ủy ban cờ bạc và chính phủ Philippines, PAGCOR cấp.
Đây thực chất là những thông tin giả và giấy phép trên đều chưa được pháp luật Việt Nam công nhận.
Dù chúng ta có triệt phá các trang web nhất định, những tài khoản trên mạng xã hội nhất định đã có hành vi vi phạm pháp luật thì kể cả.
Xử lý các đối tượng này đi chăng nữa thì cũng vẫn không thể làm triệt để chấm dứt được tình trạng thực hiện các hành vi vi phạm pháp luật.
Cũng như là tình trạng lừa đảo chiếm đoạt tài sản của người dân.
Việc để triệt phá hoàn toàn những đối tượng xấu có thể lập ra những trang web xấu.
Những tài khoản xấu để thực hiện các mục đích vi phạm pháp luật cũng như là lừa đảo chiếm đoạt tài sản của người dân.
Một cách triệt để thì không thể thực hiện được cái hành vi mang tính chất phòng chống từ phía lực lượng chức năng.
Chính vì vậy mà điều cần nhất ở đây đó.
Là sự tự giác cũng như là cảnh giác từ phía người dân.
Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao cũng từng khuyến cáo.
Việc lập một website mới không khó, chỉ cần vài chục phút.
Chủ trang web có thể lấy giao diện cũ, đổi hình ảnh, tên, logo và địa chỉ truy cập là có ngay một cạm bẫy mới.
Với những chiêu thức y hệt.
Điểm chung của các web lừa đảo này là không có địa chỉ cụ thể.
Không có tên công ty và cũng không có cách nào liên hệ với chủ nhân đứng sau.
Các nhóm chat trên mạng xã hội.
Zalo, Facebook thường do những tài khoản ảo mở ra, điều hành.
Khi web sập, các nhóm chat lập tức biến mất.
Người dùng không biết khiếu nại với ai.
Bởi toàn bộ các trang web trên đều không đăng ký với cơ quan chức năng.
Và việc kinh doanh, giao dịch, chuyển tiền cho các hệ thống này không được đảm bảo về mặt pháp luật.